Tác hiệu quả của bạn bè, đối tác gần xa trên thế giới. Năm 2016 là năm đầu tiên chúng tôi triển khai kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 16-20, vượt qua biết bao khó khăn thách thức, nhất là thiên tai nặng nề.
Chúng tôi đã cơ bản hoàn thành các mục tiêu phát triển đã đề ra, giữ vững ổn định kinh tế chính trị, kinh tế xã hội, tăng trưởng đạt 6,21%, cao gấp đôi so với trung bình 3% của thế giới.
Lạm phát được kiểm soát dưới 5%, tổng kim ngạch xuất khẩu là 176 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 9%, đạt nhiều tiến bộ.
Về bảo đảm an sinh xã hội, đời sống người dân được cải thiện, tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn đa chiều giảm, tạo việc làm cho 1,6 triệu người.
Năm 2017 là năm ASEAN kỷ niệm 50 năm thành lập. Việt Nam sẽ cùng các nước thành viên chung sức đồng lòng xây dựng một cộng đồng ASEAN đoàn kết, vững mạnh, phát triển năng động, tiếp tục đóng vai trò trung tâm trong cấu trúc khu vực đang định hình.
Năm 2017 là năm ASEAN kỷ niệm 50 năm thành lập. Việt Nam sẽ tiếp tục cùng các nước thành viên chung sức, đồng lòng xây dựng một cộng đồng ASEAN đoàn kết, vững mạnh, phát triển năng động, tiếp tục đóng vai trò trung tâm trong các cấu trúc khu vực đang hình thành.
Trong không khí thắm tình hữu nghị, ấm cúng như một gia đình thân thiết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân và các vị khách quốc tế cùng nâng cốc.
Chúc hòa bình, hợp tác và phát triển thịnh vượng, chúc quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và các nước, các tổ chức khu vực và quốc tế không ngừng được củng cố và phát triển.
Nhân dịp năm mới Đinh Dậu, thay mặt đoàn ngoại giao, ông Jorge Rondon Uzcategui, đại sứ Venezuela, trưởng đoàn ngoại giao tại Hà Nội, đã gửi tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam lời chúc tốt đẹp, thân ái nhất.
Thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam, vào chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định chính phủ Việt Nam tất cả các thời kỳ đều phối hợp chặt chẽ với Liên Hợp Quốc.
Việt Nam luôn ủng hộ chủ trương một Liên Hợp Quốc. Thủ tướng hy vọng với kinh nghiệm của ông sẽ giúp chính phủ Việt Nam phát triển kinh tế, xã hội thuận lợi, không sa vào bẫy thu nhập trung bình. Thủ tướng nêu rõ, trong thế giới đa cực phức tạp hiện nay.

Trong quá trình này, Việt Nam luôn mong muốn phối hợp chặt chẽ với UNDP, các cơ quan của Liên Hợp Quốc để lắng nghe ý kiến đóng góp tư vấn.
Ông Kamal Malhotra bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp sau khi trình thư ủy nhiệm của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, khẳng định Việt Nam cũng là nước đi đầu trong sáng kiến một Liên Hợp Quốc.
Vào thời điểm này, các cơ quan Liên Hợp Quốc phối hợp với Việt Nam hoàn thành bản kế hoạch chiến lược hợp tác thời gian tới.
Và hy vọng hai bên có thể ký kết trong thời gian tới.
Ông bày tỏ đã đến Việt Nam một vài lần và rất ấn tượng về thành tiệu đổi mới của Việt Nam.
Ông cũng rất quan tâm và tập trung công việc về kinh tế ở Đông Nam Á để Việt Nam đạt mức thu nhập trung bình cao hơn, phát triển mạnh hơn trong thời gian tới.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn của Phòng Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản do Chủ tịch Amimura dẫn đầu.
Đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chào mừng đoàn GCCI do Chủ tịch Amu Mira dẫn đầu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng thời cho rằng hiện nay là thời điểm tốt đẹp nhất của quan hệ Việt Nam và Nhật Bản.
Hiện nay, Nhật Bản là một trong những nước dẫn đầu về đầu tư trực tiếp tại Việt Nam, trao đổi thương mại, viện trợ ODA.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng các tập đoàn của Nhật Bản như Itochu, Marubeni, IHI.
Đang làm ăn rất thành công tại Việt Nam.
Về các kiến nghị của các doanh nghiệp Nhật Bản, chính phủ Việt Nam sẵn sàng lắng nghe và sẽ họp bàn để giải quyết.
Tinh thần chung là giữa hai nước không có gì trở ngại.
Về phần mình, Chủ tịch GCCI đã bày tỏ niềm vinh dự được Thủ tướng tiếp, cảm ơn sự hợp tác tốt đẹp với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Ông cho biết đoàn công tác GCCI lần này có 70 đại diện cho các doanh nghiệp hàng đầu ở Nhật Bản.
Cho thấy sự quan tâm rất lớn của các doanh nghiệp Nhật Bản đối với Việt Nam.
Mối quan hệ hai nước là mối quan hệ hết sức tốt đẹp, gắn bó chặt chẽ trên nhiều mặt.
Ông khẳng định giới doanh nghiệp hai bên sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Quan hệ hợp tác kinh tế về phát triển cơ sở hạ tầng nông nghiệp, công nghiệp.
Giới doanh nghiệp Nhật Bản đánh giá Việt Nam là thị trường hấp dẫn về cơ hội đầu tư, thương mại.
Kỳ vọng môi trường đầu tư kinh doanh ngày càng được cải thiện để thúc đẩy hơn nữa đầu tư của các doanh nghiệp Nhật Bản sang Việt Nam.
Chiều nay 23 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm chúc Tết cán bộ y tế bệnh viện K.
Và cùng quỹ Ngày Mai Tươi Sáng thăm hỏi, động viên, hỗ trợ bệnh nhân bị ung thư tại Bệnh viện K, cơ sở Tân Triều, Hà Nội.
Tới thăm nhiều giường bệnh của các bệnh nhân đang điều trị.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ân cần thăm hỏi về tình hình sức khỏe của từng người bệnh.
Đồng thời động viên các bệnh nhân có niềm tin và nghị lực vượt qua bệnh tật.
Động viên thân nhân người bệnh vững tin vào đội ngũ thầy thuốc, y bác sĩ, điều dưỡng của Bệnh viện Ca Trung ương.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, chủ trương của Đảng, Nhà nước là huy động mọi nguồn lực từ ngân sách nhà nước.
Xã hội hóa và các nguồn lực đầu tư cho y tế nhằm ngày càng đáp ứng được nguyện vọng của người dân.
nhất là bệnh ung thư trên cả nước.
Chiều 23 tháng 1 tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm và chúc Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Các đồng chí nguyên là lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã đến thăm gia đình nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười và nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Thay mặt Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân bày tỏ trân trọng những đóng góp của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc, bảo vệ và xây dựng đất nước.
Đồng thời lắng nghe những tâm tư tình cảm, những kinh nghiệm quý báu trong quá trình hoạt động.
Của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trong không khí cả nước chuẩn bị đón xuân mới Đinh Dậu 2013.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân gửi lời chúc tốt đẹp nhất tới gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước mong các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước tiếp tục quan tâm theo dõi.
Và góp ý cho công tác mặt trận xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nghị quyết nêu rõ xử lý kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Đối với ông Vũ Huy Hoàng, do ông này đã có những vi phạm về công tác cán bộ.
Trong thời gian làm Bộ trưởng Công Thương.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội giao Thủ tướng ra quyết định xử lý kỷ luật đối với ông Vũ Huy Hoàng.
Đồng thời giao chính phủ khẩn trương nghiên cứu.
Trình Quốc hội xem xét quyết định việc ban hành mới hoặc sửa đổi.
Bổ sung quy định của luật về cán bộ công chức viên chức.
Đây sẽ là cơ sở pháp lý đồng bộ để xử lý công bằng nghiêm minh các hành vi vi phạm.
Của cán bộ công chức viên chức, kể cả khi đã nghỉ hưu hoặc chuyển công tác ra khỏi bộ máy nhà nước.
Trước đó, Ban Bí thư họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã xem xét thi hành kỷ luật đối với Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương và ông Vũ Huy Hoàng.
Ban Bí thư xác định với vai trò trách nhiệm là Bí thư Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Ông Vũ Huy Hoàng chịu trách nhiệm chính về những vi phạm.
khuyết điểm của ban cán sự đảng bộ công thương giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Để hưởng ứng năm an toàn giao thông 2017 với chủ đề xây dựng văn hóa giao thông trong thanh thiếu niên.
Với tinh thần tính mạng con người là trên hết.
Vừa qua, Ban An toàn Giao thông tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức lễ gia quân năm An toàn Giao thông 2014.
Hơn 2.000 người đã tham gia diễu hành trong đợt ra quân phát động.
Theo Ban An toàn giao thông tỉnh Bạc Liêu.
Năm 2016, mặc dù tai nạn giao thông không giảm cả ba tiêu chí như mong đợi.
Nhưng tiêu chí quan trọng nhất là số người chết do tai nạn giao thông giảm sâu.
Giảm tới 14% so với năm trước.
Số người chết tuy giảm so với năm 2015.
Nhưng số vụ và số người bị thương tăng trên mười bảy.
Phát biểu tại buổi lễ ra quân.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đề nghị các đơn vị địa phương.
Hãy vào cuộc bằng những hành động giải pháp thiết thực.
Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm cao nhất.
Lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu kêu gọi.
Vì sự an toàn của chính mình, vì sự hạnh phúc của gia đình mình.
Và vì lợi ích chung của toàn xã hội.
Mỗi người cần nghiêm chỉnh và tự giác chấp hành các quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Tin quốc tế, hòa đàm Syri tập trung củng cố lệnh ngừng bắn.
Malaysia kêu gọi Tổng thống Mỹ xem lại chiến lược với châu Âu.
Vào lúc khoảng 3 giờ chiều nay theo giờ Việt Nam.
Cuộc hòa đàm về tình hình tại Syri chính thức khai mạc ở thủ đô Astana của Kazakhstan.
Cuộc hòa đàm do Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran làm trung gian.

Tâm là thúc đẩy một lệnh ngừng bắn mong manh từ hồi tháng 12 năm 2016.
Các phái đoàn đại diện cho chính phủ Syri và phe đối lập đã có mặt tại cuộc họp kín quan trọng này.
Cuộc gặp này cũng đánh dấu sự khởi đầu nỗ lực mới nhằm chấm dứt cuộc nội chiến kéo dài 6 năm qua tại Syri.
Cuộc hòa đàm này nếu thành công thì sẽ được tiếp nối bằng các cuộc thảo luận chính trị khác.
Dự kiến được tổ chức ở Geneva, Thụy Sĩ vào tháng 2 tới.
Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, chính quyền mới của nước này không trực tiếp tham gia.
Song đại sứ Mỹ tại Kazakhstan.
George Kron đại diện cho Washington để tham dự sự kiện này.
Người phát ngôn của lực lượng phiến quân Yehi Aridi cho biết đã từ chối tham gia các cuộc thương lượng trực tiếp.
Với đại diện của chính phủ trong phiên thảo luận đầu tiên của cuộc hòa đàm.
Trong khi đó, tại Malaysia, Bộ trưởng Quốc phòng nước này ông Hishammuddin Hussein kêu gọi.
Tân Tổng thống Mỹ Donald Trump cân nhắc lại chiến lược của Mỹ với châu Á.
Đồng thời hối thúc các nước liên quan tìm giải pháp hòa bình cho vấn đề Biển Đông.
Tuyên bố trên được đưa ra tại lễ khai mạc diễn đàn Fullerton lần thứ 5 trong khuôn khổ hội nghị thường niên đối thoại Shangri-La.
Phát biểu tại diễn đàn, Bộ trưởng Quốc phòng Malaysia Hishammuddin Hussein bày tỏ mong muốn.
Tân Tổng thống Mỹ Donald Trump xem xét lại lập trường của ông về chính sách với khu vực châu Á.
Mà Washington đã cam kết dưới thời chính quyền tiền nhiệm. Trước đó, nhiều quốc gia khu vực châu Á đã.
Bày tỏ lo ngại về những tuyên bố của Tổng thống Trump rằng các nước đồng minh sẽ phải chi thêm tiền.
Nếu không, lính Mỹ đồn trú ở khu vực sẽ rút đi. Bên cạnh đó, Bộ trưởng Hishamuddin cũng kêu gọi.
Một giải pháp ngoại giao cho tình hình căng thẳng trên Biển Đông, đồng thời việc chạy đua vũ trang.
Trong khu vực đang gây nhiều quan ngại về khả năng nguy cơ gia tăng các vụ va chạm ngoài ý muốn có thể bùng.
Phát thành xung đột. Tại Indonesia, cảnh sát nước này cho biết vừa bắt giữ 17 người bị tình nghi liên.
Quan đến tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng sau khi những đối tượng này bị Thổ Nhĩ Kỳ trục xuất do bị.
Nghi ngờ có âm mưu xâm nhập vào Syria. Người phát ngôn của cảnh sát quốc gia Indonesia.
Ông Rikwanto cho biết nhóm người này, trong đó có một số trẻ em, đã bị bắt tại sân bay quốc tế.
Jakarta sau chuyến bay từ Istanbul. Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ trước đó đã quyết định đưa những người này.
Trở lại Indonesia do nghi ngờ họ lên kế hoạch xâm nhập vùng lãnh thổ do IS kiểm soát tại Syri.
Ông Rikwanto nêu rõ có những dấu hiệu cho thấy họ có liên quan đến IS, đồng thời cho biết nhà.
Chức trách nước này đang nỗ lực tìm ra người tuyển mộ và tài trợ cho nhóm này.
Những năm gần đây, hàng trăm người từ Indonesia, quốc gia có dân số theo đạo Hồi đông nhất thế.
Giới đã đến Trung Đông để gia nhập IS. Năm 2016, vụ đánh bom liều chết và đấu súng tại.
Thủ đô Jakarta khiến 8 người thiệt mạng, trong đó có 4 đối tượng tấn công.
Tình trạng sương mù dày đặc tại thủ đô London của Anh đã khiến khoảng 100 chuyến bay tại sân bay Heathrow.
Bị hoãn trong hôm nay, đồng thời gây gia tăng quan ngại về chất lượng không khí tại khu vực nước này.
Trong một thông báo, đại diện sân bay Heathrow cho biết.
Thời tiết xấu với sương mù dày đặc đã khiến tầm nhìn tại sân bay suy giảm. Hiện tượng này đã.
Khiến sân bay phải hoãn khoảng 8% các chuyến bay đã lên lịch trình. Ngoài ra, hàng chục chuyến bay.
Khác tại sân bay London City cũng bị hoãn và nhiều người đi đường đã được cảnh báo về lái xe an toàn.
Sau khi nhiệt độ giảm mạnh trong đêm. Bộ Môi trường Anh đã công bố sơ đồ biểu thị chất lượng không khí.
Cho thấy tình trạng ô nhiễm rất cao khắp vùng đông nam England trong ngày 23 tháng 1. Bộ này cũng.
Khuyến cáo người dân giảm các hoạt động thể chất ngoài trời, đặc biệt đối với những người có các triệu.
Chứng như ho và sổ mũi. Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của.